Cũng trong sáng ngày hôm qua 16 tháng 8, Phòng Pháp chế điều tra xử lý về cháy nổ phối hợp với Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân đã tiến hành khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân vụ cháy nhà trên địa bàn.
Trước đó khoảng 18 giờ ngày 15, người dân thấy khói và lửa thoát ra từ trên lầu 1 của ngôi nhà do bà Nguyễn Thị Thu Vân, 60 tuổi, ở số 94 Gò Xoài, khu phố 11, phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh làm chủ.
Khi mọi người đập cửa vào thì lửa đã bao trùm, khói gây ngạt nên chỉ kịp đưa bà Vân ra ngoài an toàn.
Cảnh sát chữa cháy quận Bình Tân điều 5 xe chuyên dụng cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường.
Khoảng 30 phút sau, vụ cháy được dập tắt. Tại hiện trường, nhiều tài sản trong lầu 1 của căn nhà đã bị thiêu rụi.